Năm 2017, riêng tại tỉnh Vĩnh Phúc, gần 2.000 thanh niên ưu tú đã lên đường nhập ngũ. Lễ giao nhận quân diễn ra trang trọng, đúng nghi lễ và tiết kiệm. Ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Biết, công tác giao nhận quân đã hoàn thành 100%. Năm nay, tỉnh Vĩnh Phúc có 1.950 tân binh lên đường nhập ngũ và giao cho 13 đơn vị nhận quân. Theo đánh giá, số lượng chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay bảo đảm yêu cầu đề ra.
Trong đó hơn 80% số thanh niên đã có đơn tình nguyện tham gia quân ngũ và 3 tân binh là đảng viên.
Nhằm động viên các tân binh lên đường nhập ngũ, các địa phương trong tỉnh đã tích cực phối hợp với các đoàn thể và gia đình.
Tổ chức gặp mặt tặng quà với mức tiền từ 200.000 đồng đến 2 triệu đồng cho các thanh niên lên đường nhập ngũ.
Đây là nguồn động viên để họ thêm yên tâm, tin tưởng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Năm nay, Thừa Thiên Huế có hơn 1.300 thanh niên tại 9 huyện, thị xã và thành phố trong tỉnh lên đường nhập ngũ.
Gần 60% thanh niên đạt sức khỏe loại 1, 2, trên 68% có trình độ văn hóa lớp 10 trở lên.
Độ tuổi nhập ngũ trung bình từ 18 đến 22 chiếm tỷ lệ cao.
Thanh niên tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng trung cấp, 55 thanh niên thuộc dân tộc ít người.
100% thanh niên lên đường nhập ngũ đều là đoàn viên và viết đơn tình nguyện.
Tại tỉnh Ninh Bình, trong đợt ra quân lần này có 1.550 thanh niên lên đường thực hiện luật nghĩa vụ quân sự.
Những tân binh đều bảo đảm sức khỏe, trình độ văn hóa, phẩm chất đạo đức của người đảng viên, đoàn viên.
Các tân binh lên đường nhập ngũ hứa quyết tâm học tập, rèn luyện tốt kỷ luật quân đội, đáp.
Phát biểu với các phóng viên, ông Peskov khẳng định nước Nga không có bất cứ ý định can thiệp nào vào công việc nội bộ của các quốc gia khác, đặc biệt trong các quá trình bầu cử của họ.
Ông Peskov khẳng định những cáo buộc rằng truyền thông được Điện Kremlin hậu thuẫn đã tìm cách tác động đến dư luận tại một số nước châu Âu là hoàn toàn vô căn cứ.
Trước đó, thủ lĩnh đảng của ứng cử viên Emmanuel Macron, ông Richard Ferrand, ngày 13 tháng 2 cho rằng ông Macron là một mục tiêu tin tức giả của truyền thông Nga.
Đồng thời nói rằng chiến dịch tranh cử của ứng cử viên Tổng thống Pháp này đã phải hứng chịu hàng ngàn cuộc tấn công mạng.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết, năm 2016, các nước châu Âu thuộc khối quân sự và Canada đã lần đầu tiên sau nhiều năm tăng chi tiêu cho quốc phòng 3,8.
Tương đương với 10 tỷ đô la so với năm 2017.
Phát biểu với báo giới, ông Stoltenberg cho rằng.
Việc NATO giữ được động lực này rất quan trọng. Thông tin được ông đưa ra một ngày sau khi ấn định cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump từng nhiều lần chỉ trích chi tiêu quốc phòng của các nước châu Âu là quá ít.
Tháng vừa rồi, ông Trump từng phát biểu đòi hỏi các nước NATO cần đóng góp tài chính một cách thích đáng.
Ông Stoltenberg cho biết, ba nước Latvia, Litva và Rumani đang tiến gần đến mục tiêu của NATO về việc dành ít nhất 2% sản lượng kinh tế cho quốc phòng. We don't expect all allies to meet the 2% target immediately, but we expect all allies to stop the cuts and to start to increase.
Đức cũng sẽ tăng chi tiêu. Tuy nhiên, trong năm 2015, chỉ có Anh, Ba Lan, Hy Lạp và Estonia đạt được mục tiêu 2% của NATO.
Ấn Độ tuyên bố sẽ thành lập một quỹ quốc phòng để giúp thúc đẩy phát triển quốc phòng nội tại của nước này và hạn chế nhập khẩu thiết bị quân sự.
Phát biểu tại triển lãm hàng không Ấn Độ 2017, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Manohar Parrikar cho biết.
Ấn Độ đang triển khai một quỹ sáng chế quốc phòng để hỗ trợ.
Các phát kiến khoa học và công nghệ trong những lĩnh vực được xác định.
Trọng tâm sẽ là các công ty khởi nghiệp để tạo ra một nền văn hóa sáng tạo.
Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm của Thụy Điển.
Ấn Độ là nước nhập khẩu thiết bị quân sự nhiều nhất thế giới.
Nguồn cung chủ yếu đến từ Mỹ, Anh, Pháp và Nga.
Thủ tướng nước này Modi từng hứa sẽ giảm phụ thuộc của Ấn Độ.
Vào các thương vụ mua khí tài quân sự từ nước ngoài.
Theo báo cáo của chính phủ Australia đưa ra ngày hôm qua.
Australia đã không hoàn thành hầu hết các mục tiêu cải thiện cuộc sống.
Cho cộng đồng thổ dân bản địa của nước này.
Trong đó có việc giảm tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh.
Đưa trẻ em đến trường và tạo việc làm cho người trưởng thành.
Thổ dân hay người bản địa Australia chiếm 3% dân số 23 triệu dân của nước này.
Tuy nhiên, cộng đồng này có tỷ lệ tự tử và phạm tội cao bất thường.
Và luôn xếp dưới đáy ở tất cả các chỉ số kinh tế và.

Báo cáo rút ngắn khoảng cách lần thứ 9 của Australia đánh dấu năm thứ 50.
Hiến pháp nước này thay đổi, xem thổ dân như một thành phần của dân số.
Và ban hành các luật đặc biệt nhắm vào cộng đồng này.
Để nâng cao phúc lợi và tiêu chuẩn sống.
Thủ tướng Turnbull nhận định đã có sự cải thiện khi có nhiều người bản địa Australia.
Tới trường, làm việc tại các công sở doanh nghiệp.
Sức khỏe và tuổi thọ được cải thiện.
Tuy nhiên, tiến bộ là chưa đủ khi những mục tiêu đưa ra.
Từ năm 2015 không đạt được.
Báo cáo cho biết mục tiêu rút ngắn khoảng cách 10 năm tuổi thọ.
Giữa người thổ dân với phần còn lại của đất nước vào năm hai nghìn.
Đã không đạt tiến độ vì tỷ lệ tử vong do ung thư gia tăng.
Mục tiêu giảm một nửa tỷ lệ trẻ em tử vong vào năm hai nghìn hai mươi.
Cũng không hoàn thành trong năm ngoái.
Tuy nhiên, những cải thiện trong việc chăm sóc y tế trước và trong khi mang thai.
Dự kiến sẽ giúp Australia tiếp cận gần mục tiêu này.
Hãng kiến trúc có tên Zaha Hadid đã giành chiến thắng.
Trong một cuộc thi thiết kế cho sân vận động bóng đá mới.
Sẽ được xây dựng gần như hoàn toàn bằng gỗ đầu tiên trên thế giới.
Và dự án này cũng được coi là sân vận động bóng đá thân thiện.
Với môi trường nhất thế giới.
Được ủy quyền bởi Forest Green Rovers, sân vận động bóng đá mới.
Sẽ phục vụ như là trung tâm của sự phát triển cho Eco Park.
Với chi phí đầu tư là 100 triệu bảng Anh ở Stroud, Anh Quốc.
Sân vận động Forest Green là dự án mới nhất trong nhiều thiết kế.
Sân vận động của hãng Zaha Hadid.
Hãng kiến trúc đã thiết kế một sân vận động tại công viên Olympic London.
và một sân vận động World Cup hai nghìn hai mươi.
Là trung tâm của dự án, sân vận động Forest Green sẽ mang đến lợi ích.
Nhiều hơn là mục đích giải trí.
Nó sẽ được xây dựng gần như hoàn toàn bằng gỗ.
Cho một mục tiêu bền vững, giảm thiểu lượng carbon sử dụng.
Và mở đường cho sự phát triển sinh thái thân thiện.
Và công nghệ xanh của cấu trúc sân vận động thể thao.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự.
Của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.